Công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường vừa phát hiện xưởng sản xuất các loại quần áo gắn nhãn mác các thương hiệu lớn.
Kiểm tra cơ sở có địa chỉ tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội, lực lượng công an huyện Phúc Thọ đã phát hiện hơn 5.000 bộ quần áo mang nhãn hiệu các thương hiệu lớn.
Chủ số hàng trên khai nhận thu gom quần áo nơi khác về và thuê nhân viên để in dập logo các thương hiệu nổi tiếng, đồng thời gắn các tem nhãn mác giả để tuồn ra ngoài thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở này chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Hiện Công an huyện Phúc Thọ tiếp tục phối hợp với đội quản lý thị trường số 20 tiến hành thu giữ toàn bộ số hàng hóa trên, giữ các thiết bị liên quan đến việc sản xuất của cơ sở và tiến hành điều tra mở rộng theo quy định của pháp luật.